Nguy hiểm hơn, bệnh nhân đái tháo đường ngày càng trẻ hóa.
Việc trang bị những hiểu biết về triệu chứng bệnh tiểu đường sẽ giúp phát hiện sớm, điều trị hiệu quả bệnh ngay từ giai đoạn đầu.
Trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay, chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ chia sẻ cụ thể hơn về nguyên nhân, phương pháp điều trị bệnh đái tháo đường.
Đầu tiên ạ, cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình Sức khỏe 365.
Thưa bác sĩ ạ, bác sĩ có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn đái tháo đường là gì và vì sao thì người ta lại gọi đái tháo đường là sát thủ thầm lặng ạ? Đái tháo đường.
Là một cái tình trạng là tăng đường huyết mãn tính kéo dài.
Khi mà đường máu trong máu cao thì nó gây ra tổn thương các cái tế bào nội mạc ở trong lòng mạch máu.
Thế và từ các cái tổn thương này nó có thể dẫn tới làm hẹp và làm coi như làm tắc các cái mạch máu.
Và chính cái sự tắc hẹp các cái lòng mạch máu này thì nó dẫn tới tổn thương các cái cơ quan đích mà các cái mạch máu nó đưa đến.
Ví dụ như là não rồi thận, thần kinh, tim mạch. Thì những các cái cơ quan này nó sẽ tổn thương và nó dần dần nó sẽ phá hủy những cái cơ quan này.
Và người ta sẽ bị suy giảm những cái chức năng, thế và có thể bị tàn phế và bị tử vong do bị các cái chức năng rất cơ quan rất quan trọng và nó tổn thương.
Mà hầu hết cái tình trạng tăng đường máu thì người ta không nhận biết được cho đến khi mà đã có những cái biến chứng rồi.
Mà cái biến chứng thì gần như là mình không thể đảo ngược được.
Và chính vì vậy người ta thường ví là cái đái tháo đường.
Là một cái sát thủ thầm lặng.
Bác sĩ có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn về nguyên nhân cũng như là các cái phương pháp hiện nay mà chúng ta đang áp dụng tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh để có thể điều trị một cách hiệu quả bệnh lý này.
Tùy từng các cái loại bệnh, từng cái thể bệnh đái tháo đường thì có những các cái phương pháp điều trị khác nhau.
Ví dụ như là đối với trường hợp là đái tháo đường típ 1 là cái tình trạng là do tổn thương của tuyến tụy và thiếu insulin tuyệt đối.
Thì cái phương pháp điều trị ở đây là phải bổ sung insulin để điều trị cho người bệnh để kiểm soát tốt cái đường huyết cả lúc đói, cả sau các cái bữa ăn và đường huyết ổn định để tránh các cái biến chứng.
Thế đối với trường hợp đái tháo đường típ 2 là một cái bệnh là đa yếu tố.
Đây là kết hợp giữa các yếu tố gen và các yếu tố môi trường.
Thế thì yếu tố gen ở đây là nó ảnh hưởng tới cái vấn đề là giảm cái chế tiết insulin cũng như là tăng cái đề kháng insulin hay là insulin nó hoạt động không tốt.
Vì vậy thuốc ở đây chúng ta.
Phải tập trung vào những cái thuốc là làm tăng cái hoạt động của cái tuyến tụy để tăng bài tiết thêm insulin.
Đồng thời cái insulin nó hoạt động không tốt thì chúng ta phải dùng các thuốc để làm insulin nó hoạt động tốt hơn, để nó kiểm soát được cái đường máu cho nó tốt.
Vì vậy là cái việc mà điều trị đái tháo đường ở đây là vấn đề kiểm soát tốt đường máu, ổn định đường máu và phối hợp với các cái chế độ ăn, chế độ luyện tập nó phù hợp.
Vâng, bác sĩ vừa chia sẻ trong cái quá trình mà điều trị bệnh đái tháo đường thì chế độ dinh dưỡng và chế độ vận động là rất quan trọng đối với các bệnh nhân.
Qua đây thì bác sĩ tiếp tục có thêm những cái tư vấn như thế nào để bệnh nhân có thể hiểu rõ về tầm quan trọng của việc sử dụng những cái dinh dưỡng đúng cũng như là vận động phù hợp ạ?
Về cái chế độ ăn của người đái tháo đường thì cái vấn đề đầu tiên là mình hạn chế các cái những cái nhóm chất bột đường, ví dụ như là cơm, gạo, ngô, khoai sắn, rồi đường sữa, trái cây ngọt, cái nước ngọt, tất cả những cái thứ đấy người ta gọi thuộc vào cái nhóm bột đường hay là nó cung cấp carbohydrate.
Thì mình phải tùy từng các cái mức độ bệnh nhân khác nhau, ví dụ những cái người ít vận động hay những người vận động nhiều, những người cần đang cái sự phát triển hay là những người chỉ cần duy trì mức độ nhỏ.
Thì chúng ta tùy từng các chế độ và từng bệnh nhân cụ thể mà ở đây có cái bác sĩ dinh dưỡng, người ta sẽ xây dựng cái chế độ dinh dưỡng cung cấp calo phù hợp cho từng người bệnh.
Thế rồi đối với những nhóm bệnh có những yếu tố nguy cơ tim mạch cao thì các cái vấn đề những cái chất đạm, chất mỡ như thế nào thì là chúng tôi cũng có những cái chế độ cụ thể cho từng người bệnh. Một lần nữa xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi. Khoa nội tiết đái tháo đường bệnh.
một lần nữa xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.